Cũng trong chiều ngày 18 tháng 5, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang khẩn trương điều tra làm rõ việc phát hiện 4 người trong một gia đình tử vong.
Tại một phòng trọ trên địa bàn phường Hiệp Bình Phước.
Sáng cùng ngày, người dân đến phòng trọ tại hẻm 25 đường số 6, khu phố 6, phường Hiệp Bình Phước.
thành phố Thủ Đức để tìm người.
Thấy cửa phòng đóng kín, đập cửa không ai nghe, nghi ngờ có chuyện không lành.
Nên nhiều người trong xóm đã phá cửa vào trong.
Lúc này bốn người bên trong một gia đình gồm hai vợ chồng và hai người con.
Một nam một nữ đang nằm bất động trên gác nên đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên hai vợ chồng và người con trai đã tử vong.
Riêng người con gái dù đã được cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Song cũng tử vong ngay sau đó.
Nhận tin báo, công an tp Thủ Đức đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm khám nghiệm điều tra nguyên nhân.
Theo một số người dân, gia đình nạn nhân sinh sống tại nhà trọ này hơn chục năm.
Và buôn bán cá tại chợ.
Hiện nguyên nhân vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.